Công an tp Hồ Chí Minh cho biết trong tháng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện và xử lý 116 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Công an tp Hồ Chí Minh đã đẩy mạnh công tác rà soát, nắm hộ, nắm người trên địa bàn thành phố.
Qua đó kịp thời phát hiện, xử lý 116 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Trong đó có một trường hợp thuộc diện truy tìm của công an thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm các đường dây đưa người nhập cảnh trái phép ở quận 12, Bình Thạnh, Tân Phú, Bình Tân.
Cũng trong tháng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an thành phố đã khám phá 245 vụ phạm pháp hình sự.
Bắt 358 tên, triệt phá 67 băng nhóm, bắt 224 tên.
Các đơn vị chức năng đã tổ chức kiểm tra, lập hồ sơ xử lý 10.470 cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm vi phạm.